Khán giả và rất vui được đồng hành cùng với quý vị trong những phút đầu tiên chào ngày mới. Trong những ngày vừa qua thì câu chuyện về bất động sản, về chứng khoán, giá xăng tăng, giá vàng biến động có lẽ là những chủ đề khiến cho mỗi bữa trà sớm thêm sôi nổi, kèm theo âu lo về vấn đề lạm phát. Liệu các bộ ngành chức năng có thể kiểm soát được giá của xăng dầu, vàng hay là thị trường bất động sản hay không? Xin mời quý vị cùng lắng nghe phân tích của tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, chuyên.
Gia kinh tế tài chính trong mục vấn đề và chính sách trong một ít phút tới. Trước tiên sẽ là đôi nét về tình hình thời tiết. Bắc Bộ sau những ngày thời tiết.

Kịch. Vì vậy, thành phố Đà Nẵng yêu cầu các quận huyện phải tham gia công tác điều trị ngay tại trung tâm y tế.
Đối với những bệnh nhân ở thể trung bình và có bệnh nền nguy cơ cao.
Góp phần giảm tải áp lực cho trạm y tế lưu động và hạn chế chuyển tuyến.
Giảm tải bệnh nhân nặng cho tuyến trên, tại trung tâm y tế quận Sơn Trà.
Giường bệnh điều trị bệnh nhân Covid 19 đã được thiết lập.
Với tỷ lệ bệnh nhân nguy cơ cao chiếm khoảng.
60%. Những cái ca chuyển tuyến thì chúng tôi sẽ chịu trách nhiệm về vấn đề là.
Điều trị những ca mà bắt đầu trở nặng và có nguy cơ trung bình và nguy cơ cao.
Còn lại là trước đây thì hầu như là những cái ca này đều chuyển lên tuyến trên.
Thì làm cho cấp cứu 115 cũng rất là vất vả, diễn tiến liên tục.
Và các cơ sở như Hòa Vang, bệnh viện dã chiến thì tăng số lượng lên.
Bên cạnh đó, các bệnh viện tư nhân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cũng đã thiết lập khu vực thu dung điều trị bệnh nhân Covid 19.
Tại Bệnh viện Đa khoa Gia Đình, khoa điều trị bệnh nhân Covid-19 với 125 giường bệnh.
Đã tiến hành điều trị cho các ca bệnh ở thể trung bình và nặng.
Trong đó có 5 giường bệnh được thiết lập tương đương với tầng điều trị thứ ba.
Dành cho bệnh nhân nguy kịch.
Bệnh viện Đa khoa Gia Đình cũng giống như các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Chủ yếu tiếp nhận F0 ở mức độ trung bình, nặng.
Một số trường hợp có thể là nguy kịch, chúng tôi vẫn xử trí ban đầu trước khi chuyển tuyến.
Như vậy thì chúng tôi chủ yếu tập trung vào hai cái nhóm đó là trung bình và nặng.
Để hỗ trợ cho y tế tuyến trên giảm tình trạng quá tải.
Thành phố Đà Nẵng hiện đang có 19 cơ sở y tế điều trị covid mười chín.
Ngành y tế Đà Nẵng cũng đang hỗ trợ chuyên môn cho tuyến quận huyện.
Để điều trị ca bệnh trung bình và nặng, giúp người bệnh được chăm sóc tích cực ngay từ đầu.
Hạn chế chuyển tuyến.

Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã tới.
Dự. Triển lãm đã khắc họa lại những lát cắt, những khoảnh khắc và dấu ấn tiêu biểu.
Trong hoạt động của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam qua những con số.
Qua những hình ảnh tư liệu lịch sử để cùng nhìn lại chặng đường dài gần một thế kỷ mà hội đã đi qua.
Triển lãm có 3 chủ đề trưng bày.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam dấu ấn những chặng đường.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam dấu ấn nhiệm kỳ 2017-2022 và hướng tới tương lai.
triển lãm lựa chọn tám dấu ấn nổi bật của hội trong nhiệm kỳ hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai
Gồm an toàn cho phụ nữ và trẻ em, nâng cao quyền năng kinh tế cho phụ nữ.
Nâng cao đời sống văn hóa tinh thần, đồng hành cùng phụ nữ biên cương, xây dựng gia đình năm không.
Sạch, xây dựng nông thôn mới, chung tay vượt qua thiên tai đại dịch covid mười chín.
Để phụ nữ vươn tầm quốc tế, chuyển đổi số, ứng dụng thành tựu khoa học công nghệ.
Trong các phong trào hoạt động hội.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày vừa qua, chúng ta thấy sự thay đổi nhanh chóng.
Của giá vàng và thị trường bất động sản. Nguyên nhân của điều này được cho là cộng hưởng.
Từ nhiều yếu tố, đặc biệt là do lạm phát, nên nhiều nhà đầu tư coi vàng, chứng khoán.
Là những kênh trú ẩn tài sản an toàn để đảm bảo an toàn và sinh lời vốn.
Liệu giá vàng và bất động sản thời gian tới sẽ chuyển động theo hướng nào?
Có thể áp dụng những chính sách gì để kiểm soát lạm phát?
Để trả lời cho những câu hỏi này, chiều ngày hôm qua tôi đã có cuộc trao đổi.
Với tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, chuyên gia tài chính kinh tế.
Trước tiên mời quý vị đến với clip ngắn điểm lại những con số biến động trong 2 ngày vừa qua.
Giá vàng trong nước những ngày qua liên tục tăng mạnh, liên tục lập đỉnh mới.
Ngày 8 tháng 3, giá vàng lên mốc 74,4 triệu đồng một lượng.
Do lượng người bán nhiều nên giá vàng ngày chín tháng 3 quay đầu giảm.
Tuy nhiên vẫn ở mức trên 70 triệu đồng một lượng và vẫn có thể bật tăng giá trở lại.
Do giá vàng trên thế giới vẫn tiếp.
Cùng chung trong cuộc đua về giá, thị trường bất động sản cũng trên đà tăng nhanh.
Ngay cả giá căn hộ hạng C tại tp hcm cũng tăng đến 27%, sắp cán mốc 60 triệu đồng một mét vuông.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia nhìn nhận, đây có thể chưa phải giá đỉnh bởi nguồn cung đang khan hiếm.
Yếu tố lạm phát, tăng chi phí nguyên vật liệu khiến giá tiếp tục tăng.
Còn tại thị trường xăng dầu, sau 6 lần liên tục leo thang kể từ cuối tháng 12 năm 2021.
Giá xăng dầu trong nước hiện tại đã phá đỉnh 8 năm.
Xăng RON 95 tiến sát ngưỡng lịch sử 27.000 đồng một lít.
Một số chuyên gia dự kiến có thể lên tới 30.000.
Đồng một lít. Vâng, thưa tiến sĩ, trong thời gian vừa qua thì chúng ta có thể thấy là giá xăng dầu.
Giá vàng trong nước cũng như là trên thế giới thì tăng rất là cao.
Xô đổ mọi kỷ lục về giá trước đó, thì theo ông nguyên nhân là do đâu?
Cái việc tăng giá vàng và giá xăng trong thời gian gần đây nó gắn liền với các yếu tố bên ngoài.
Trực tiếp là nó gắn với ba nguyên nhân.
Thứ nhất là nó gắn với cái quá trình mà gia tăng phục hồi kinh tế của các nước trên thế giới.
Kèm theo đó là cái nhu cầu về xăng dầu tăng lên, do đó giá xăng dầu tăng lên.
Cái thứ hai là các nước cung cấp dầu mỏ là có cái xu hướng là kiểm soát nguồn cung.
Nhất là lượng xuất khẩu, đặc biệt các nước OPEC.
Do đó nó hạn chế cái sự cung ứng thị trường và do đó chỉ cung cầu nó làm tăng giá xăng.
Và cuối cùng là nó gắn liền với cái căng thẳng trong quan hệ của Nga Ukraine.
Và đặc biệt là giữa Nga với Mỹ và các cái nước có liên quan.
Từ đó nó tạo ra một cái sự gia tăng hỗn hợp.
Hơn nữa cái việc tăng giá vàng ngoài những yếu tố cùng với tăng giá xăng.
Nó còn gắn liền với cái nhu cầu của người dân muốn tìm kiếm một cái chỗ trú ẩn an toàn về mặt tài chính.
Và vàng là sự lựa chọn của họ.
Vâng, vậy khi giá vàng, giá xăng dầu tăng cao thì liệu có dẫn tới nguy cơ giá bất động sản?
Cũng theo đó mà nóng lên, tăng cao trong thời gian tới hay không ạ?
Về nguyên tắc thì nó có một cái bình thông nhau.
Giữa giá vàng rồi giá nhà đất cũng như là sự nóng lên của chứng khoán.
Và đồng thời là mức lạm phát.
Thì trong bối cảnh hiện nay lạm phát gia tăng cùng với giá vàng gia tăng.
Thì đương nhiên là giá nhà đất cũng có thể có một sự kéo theo nhất định.
Đặc biệt ở Việt Nam thì giá nhà đất đang lên do cái xu hướng gắn với cái phục hồi kinh tế.
Và cái nhu cầu về bất động sản cũng như là mặt bằng kinh doanh của đời sống xã hội.
Cũng như là kinh tế nó ngày càng tăng.
Hai yếu tố này nó cộng với những yếu tố trên.
Nó làm cho giá bất động sản nó tăng nhanh hơn.
Vâng, nhiều ý kiến cho rằng là những thách thức này không chỉ tác động tiêu cực.
Đến mục tiêu kiểm soát lạm phát mà còn làm chao đảo hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đánh giá của ông như thế nào với những tác động có thể xảy ra?
Đương nhiên mỗi khi có một cái sự tăng giá, kể cả giá vàng, giá xăng, giá nhà đất.
Cũng như là mức lạm phát nói chung thì đều ảnh hưởng tiêu cực tới cái đời sống kinh tế xã hội.
Một mặt nó làm tăng chi phí đầu vào của các yếu tố sản xuất.
Đặc biệt là những yếu tố sản xuất nào mà liên quan đến sử dụng năng lượng, xăng dầu.
Thứ hai nữa nó có thể làm tăng cái nguy cơ liên quan tới cái việc mà tăng lãi suất.
Để kiểm soát lạm phát và do đó nó làm tăng chi phí đầu vào của doanh nghiệp.
Khi tiếp cận với cái nguồn vốn tín dụng của ngân hàng.
Thứ ba nữa là nó làm tăng các cái chi phí hoạt động kinh doanh.
Kể cả của vận tải cũng như là của các hoạt động vận tải khác.
Có liên quan tới các hàng hóa và các hàng hóa có liên quan đến vận tải.
Tất cả nó tạo ra một cái làn sóng tăng chi phí đầu vào.
Và do đó là tăng cái giá đầu ra và từ đấy là làm tăng áp lực lạm phát.
Trong cái rổ tính CPI của Việt Nam.
Và đương nhiên là người dân thì với tư cách là cái người tiêu dùng.
Họ vừa phải chi tiêu nhiều hơn cho xăng dầu.
Lại vừa phải hạn chế những cái gọi là nguồn thu nhập.
Dẫn đến là cái tổng cầu có thể bị giảm.
Và do đó là cái động lực thị trường trong nước cũng bị suy giảm.
Tất cả nó có thể ảnh hưởng tới động tăng trưởng kinh tế của Việt Nam trong thời gian tới.
Đặc biệt trong bối cảnh các cái.
Thị trường thế giới đang có những biến động rất căng thẳng.
Vâng, như vậy là chúng ta có thể thấy sức ép lạm phát năm nay không hề nhỏ.
Vậy theo ông, chúng ta cần làm gì để kiểm soát lạm phát?
Cũng như là giữ vững ổn định vĩ mô trong dài hạn.
Rõ ràng là bài toán kiểm soát lạm phát năm nay sẽ là khó nhất trong nhiều năm qua.
Trước những áp lực từ trong nước cũng như của nước ngoài.
Cũng như là những cái sức chống đỡ của người dân, doanh nghiệp và kể cả của chính phủ.
Do đó là cái việc mà kiểm soát giá theo tín hiệu thị trường là rất quan trọng.
Tất cả những biện pháp kiểm soát bình ổn theo kiểu gọi là hành chính sẽ không đủ sức để chịu đựng và kéo dài.
Thứ hai nữa là kiểm soát hoạt động đầu cơ, đặc biệt là những hoạt động đầu cơ mang tính chất phá hoại.
Cái thứ ba nữa là phải tăng cường nghiên cứu thị trường và thông tin thị trường.
Để tạo ra những cái phản ứng và những kịch bản phù hợp cho cái quá trình kiểm soát giá.
Và cuối cùng là sự bình ổn những mặt hàng thiết yếu, lập quỹ bình ổn rồi tổ chức lưu thông tốt.
Cũng như là tăng sản xuất xuất nhập khẩu.
Những mặt hàng đó là cần thiết để điều tiết thị trường, đảm bảo cái yêu cầu của thị trường.
Tất cả các cái ngành nghề có liên quan đều phải có một sự phối hợp đồng bộ.
Nói cách khác là cả hệ thống chính trị bao gồm là chính quyền các cấp, kể cả bên đảng.
Cộng với cơ quan Bộ Công Thương, Bộ Công nghiệp, Bộ Nông nghiệp và các bộ quản lý và các con thị trường khác.
Bên cạnh đấy nữa đó là những cái hoạt động thông tin tuyên truyền cũng rất quan trọng.
Tránh kích động, tránh giật gân, tránh tạo ra những nhiễu hoặc là những cái gọi là tâm lý đám đông.
Trong cái quá trình mà nhận diện thị trường cũng như xử lý thị trường.
Vâng, trong những ngày vừa qua thì chúng ta có thể thấy là rất nhiều người dân đổ xô đi mua vàng và cả bán vàng nữa.
Thì dưới góc độ là một chuyên gia kinh tế thì ông có lời khuyên hay tư vấn gì đến với người dân ạ?
Giá vàng hiện nay đang có một cái động thái chưa từng có là sự chênh lệch giá vàng trong nước và nước ngoài rất là cao.
Thậm chí lên tới ngót nghét gần 20 triệu. Đây là một hiện tượng không bình thường.
Nó thể hiện cái tâm lý, thể hiện sự đầu cơ cũng như là cái gọi là cái căn gọi là.
Yếu tố rất là chủ quan trong cái giá vàng này.
Người dân trong bối cảnh đó thì nên rất thận trọng.
Tránh mua bán, đặc biệt là mua trong cái bối cảnh thứ nhất là.
Chênh lệch giá thị trường trong nước và nước ngoài rất là cao.
Bình thường chỉ chênh lệch khoảng độ vài trăm ngàn.
Thứ hai nữa là khi mà có cái giá đầu vào và đầu ra.
Tức là giá mua giá bán của các đơn vị kinh doanh vàng đấy mà chênh lệch nhau lớn.
Trên 500 ngàn thì cũng không nên mua, thường nó bình thường chỉ vài chục ngàn thôi.
Cái thứ ba nữa là trong một ngày mà có sự biến động.
Giá vàng rất là nhiều lần. Đấy cũng là thể hiện tâm lý giá vàng rất là mạnh.
Do đó là cũng không nên mua bán nhiều.
Tóm lại cả ba cái yếu tố liên quan tới sự chênh lệch giá.
Trong nước, nước ngoài mua giá bán và sự biến động giá trong ngày nhiều.
Cả ba yếu tố này nếu có thì người mua nên hết sức tránh.
Để mà tránh trở thành thiệt hại trở thành nạn nhân của chính mình.
Tuy nhiên về mặt lâu dài chúng ta vẫn có thể kỳ vọng là giá vàng sẽ lên.
Ở cái mức tiệm tiến phù hợp với cái mức lạm phát chung của thế giới.
Cũng như là các cái hoạt động kinh tế khác.
Nhưng trong bối cảnh ngắn hạn thì có thể lên xuống rất là mạnh, biên độ cao.
Vì thế những người dân mà có nhu cầu gọi là tích trữ vàng thì vẫn có thể mua.
Còn những người lướt sóng thì phải hết sức tỉnh táo.
Bởi vì rất có thể tạo ra những rủi ro lớn.
Mà bằng chứng cho thấy là chỉ trong một hai ngày qua đó.
Giá vàng những người mua giá cao đã bị mất tới 5-7 triệu.
Và rõ ràng đây là một thiệt hại rất lớn.
Và một lần nữa xin được cảm ơn tiến sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Vâng thưa quý vị, và trên thực tế thì Bộ Tài chính cũng vừa chính thức.
Có văn bản gửi các bộ ngành, Hiệp hội Xăng dầu Việt Nam.
Liên quan đến vấn đề giảm thuế bảo vệ môi trường đối với các sản phẩm xăng dầu.
Từ ngày 1 tháng 4 cho đến hết năm 2022.
Và nếu như được thống nhất thông qua thì điều này sẽ góp phần trực tiếp giảm giá xăng dầu.
Thể hiện sự chia sẻ giữa nhà nước, doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Và tiếp sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng đến với những chính sách mới đáng chú ý.
Bắt đầu từ tháng 4 năm 2022, Chính phủ sẽ triển khai áp dụng hóa đơn điện tử.
Đối với doanh nghiệp, tổ chức kinh tế, hộ kinh doanh, cá nhân kinh doanh.
Trên địa bàn 57 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Trước đó, từ tháng 11 năm 2021, tại 6 tỉnh thành phố đã triển khai áp dụng hóa đơn điện tử.
Là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Phú Thọ, Quảng Ninh, Bình Định.
Cục thuế 57 tỉnh thành phố có trách nhiệm tổ chức tập huấn cho người nộp thuế.
Và cán bộ thuế quy định về hóa đơn điện tử để đảm bảo triển khai thực hiện hóa đơn điện tử có kết quả.
Bộ Y tế đề xuất người nhập cảnh vào Việt Nam không cần giấy chứng nhận tiêm vaccine covid mười chín.
Hoặc chứng nhận đã khỏi bệnh.
Tuy nhiên, những người này cần phải có kết quả xét nghiệm âm tính SARS-CoV-2.
Bằng phương pháp PCR trong vòng 72 giờ hoặc trong 24 giờ nếu test nhanh.
Trước khi xuất cảnh về Việt Nam và được cơ quan có thẩm quyền của nước thực hiện xét nghiệm cấp chứng nhận.
Sau khi nhập cảnh, họ tiếp tục thực hiện các.
Biện pháp phòng chống dịch như người đã đang lưu trú tại Việt Nam.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm vừa kiến nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 thành hai đợt.
Đợt hai cách đợt một thời gian là 10 ngày.
Đợt 1 sẽ dành cho thí sinh thường.
Đợt 2 dành cho thí sinh là F0, F1 không thể tham gia kỳ thi đợt 1.
Cũng theo đề xuất này, lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm cho rằng.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi để các trường đại học thực hiện tuyển sinh đồng loạt, đảm bảo quyền lợi cho thí sinh. Quý vị đang theo dõi chương
Động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề giá xăng có thể vượt ngưỡng 30.000 đồng một lít, cần can thiệp bằng các công cụ bình ổn giá. Nội dung bài viết đề cập đến việc giá bán lẻ xăng trong nước có thể chạm ngưỡng 30.000 đồng một lít.
Vào kỳ điều chỉnh ngày 11 tháng 3.
Nếu không can thiệp bằng các công cụ bình ổn giá, các chuyên gia cho rằng.
Trước khi chờ công cụ thuế phí thì ngay lúc này, Liên Bộ Công Thương Tài chính phải hướng tới thị trường.
Phải xả thêm từ quỹ bình ổn xăng dầu.
Xả hết rồi mới tính đến việc giảm thuế bảo vệ môi trường.
Quỹ vẫn còn thì nên xả hết.
Khi thị trường ổn định trở lại mới tính đến việc trích lập.
Cũng liên quan đến vấn đề xăng dầu, báo Tuổi Trẻ Online đăng tải bài viết có nhan đề.
Cây xăng ngưng, hạn chế bán xăng dầu sẽ bị tước giấy phép.
Bộ Công Thương yêu cầu các địa phương thực hiện kiểm tra việc chấp hành pháp luật.
Trong hoạt động kinh doanh xăng dầu tại các cửa hàng bán lẻ xăng dầu trên địa bàn.
Việc tuân thủ quy định về niêm yết giá và bán đúng giá niêm yết, thời gian đăng ký bán xăng dầu.
Bộ Công Thương lưu ý trước tình hình khó khăn về.

Và giá xăng dầu biến động mạnh như hiện nay.
Nếu các cửa hàng bán lẻ xăng dầu hoặc các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Có dấu hiệu ngưng hoặc hạn chế bán hàng mà không có lý do chính đáng.
Sẽ bị xem xét đình chỉ hoặc tước giấy xác nhận đủ điều kiện kinh doanh xăng dầu.
Những ngày qua khi thị trường vàng biến động mạnh cũng là lúc khoảng cách giá.
Trong nước và thế giới được nới rộng lên mức kỷ lục.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay đề cập qua bài viết.
Bất ổn trong quản lý giá vàng, bao giờ hết cảnh bong bóng?
Liên tiếp các phiên tăng giá, giá vàng miếng SJC thậm chí đã lập đỉnh 74,4 triệu đồng.
Một lượng bán ra và tạo mức chênh lệch gần 20 triệu đồng so với giá vàng thế giới.
Các chuyên gia cho rằng chênh lệch giá vàng trong nước và thế giới quá cao.
Cho thấy thị trường vẫn tiềm ẩn rủi ro lớn.
Các chuyên gia cũng cho rằng sau khi đã ổn định thị trường.
Đây là thời điểm ngân hàng nhà nước nên nghĩ đến việc làm thế nào giảm mức chênh lệch.
Giữa giá vàng trong nước và thế giới.
Bởi khoảng lệch về giá quá lớn sẽ tạo ra tâm lý buôn vàng.
Thay vì rót vốn vào các ngành kinh tế khác, các nhà đầu tư tìm đến vàng nhiều hơn.
Do đó, Ngân hàng Nhà nước cần có tổng kết về chính sách quản lý thị trường vàng.
Việc sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Nhằm rút ngắn khoảng cách về tuổi nghỉ hưu của sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân công an.
So với tuổi nghỉ hưu của người lao động đã được điều chỉnh tăng theo quy định.
Của Bộ luật Lao động.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân Online.
Theo tờ trình của Chính phủ, việc trình Quốc hội xem xét cho ý kiến.
Và thông qua theo quy định tại một kỳ họp dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều.
Của luật Công an Nhân dân nhằm thể chế hóa chủ trương của Đảng.
Tại nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13.
Nghị quyết số 28 ngày 23 tháng 5 năm 2018 của hội nghị lần thứ bảy.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Đồng thời để rút ngắn khoảng cách về tuổi nghỉ hưu của sĩ quan, hạ sĩ quan.
Công nhân công an so với tuổi nghỉ hưu của người lao động đã được điều chỉnh tăng theo.
Quy định của Bộ luật Lao động, đảm bảo phù hợp với công tác thực tiễn.
Chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.